Biểu dương những chiến công thành tích xuất sắc của lực lượng an ninh đối ngoại, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý. Đặc biệt, để ghi lại những dấu ấn lịch sử này, ngày 3 tháng 7 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định xác định ngày 12 tháng 7 năm 1946 là ngày truyền thống của lực lượng an ninh đối ngoại Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, Cục An ninh Đối ngoại tiếp tục đổi mới các mặt công tác, tăng cường công tác nắm tình hình.
Chủ động theo dõi, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình để tham mưu với Đảng, Nhà nước có chủ trương giải pháp phù hợp.
Tiếp tục phát huy vai trò tư lệnh ngành trong hướng dẫn chỉ đạo hệ lực lượng, tiếp tục làm tốt công tác tham mưu triển khai thực hiện hiệu quả công tác đảm bảo an ninh đối ngoại.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý trong bất kỳ hoàn cảnh nào không được để sơ hở, không để bị động bất ngờ, đảm bảo an ninh đối ngoại từ sớm từ xa.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, siết chặt kỷ luật kỷ cương, chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng an ninh đối ngoại thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm hai nghìn ba mươi.
Thưa quý vị, ngày 12 tháng 7 năm 1946 đánh dấu sự ra đời của lực lượng an ninh nhân dân, lực lượng nòng cốt xung kích của Công an Nhân dân Việt Nam.
Hình thành trong những tháng năm hào hùng của cách mạng, suốt chặng đường 77 năm vẻ vang ấy, lớp lớp thế hệ cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng đã lập nên muôn vàn chiến công hiển hách.
Góp phần to lớn quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân.

Chính quyền cách mạng đang trong thế ngàn cân treo sợi tóc. Sự kiện này đã đặt nền móng cho truyền thống anh hùng của lực lượng an ninh nhân dân.
Sau đại thắng mùa xuân năm 1975, tình hình an ninh quốc gia gặp nhiều nguy cơ thách thức với những diễn biến vô cùng phức tạp.
Tại Việt Nam vẫn tồn tại hàng trăm ổ nhóm vũ trang của tàn quân ngụy, hàng ngàn tổ chức phản động ở cả trong nước và hải ngoại câu kết với nhau.
Chúng ráo riết tiến hành chiến tranh phá hoại nhiều mặt, từ nhiều phía, với kế sách trong nổi dậy, ngoài đánh vào, bằng cách đưa gián điệp, biệt kích, vũ khí, phương tiện về nước, âm mưu xây dựng mật cứ, từng bước bạo loạn, cướp chính quyền.
Khi thành công rồi nó tạo ra một bước ngoặt mới, thậm chí có những chuyên án nó ảnh hưởng trực tiếp đến sự tồn vong của quốc gia dân tộc.
Thế hệ đầu tiên ấy tuy khó khăn như vậy, nhưng họ tận trung với Đảng.
Họ có khát vọng chiến thắng, họ sáng tạo, họ mưu trí và càng ngày thì kinh nghiệm mới càng được tích lũy và trở thành những cái biện pháp nghiệp vụ của Việt Nam, đấu tranh trên chiến trường Việt Nam và đã đánh thắng được các thế lực xâm lược hùng mạnh nhất đương thời.
4.0, các thế lực thù địch tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện âm mưu chiến lược diễn biến hòa bình, chống phá cách mạng.
Hòng xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Với tinh thần chủ động phòng ngừa, lực lượng an ninh đã phá tan âm mưu chống phá của các thế lực thù địch, giải quyết thành công các điểm nóng.
Lực lượng an ninh đã cùng với các lực lượng khác trong công an nhân dân bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn tất cả các sự kiện chính trị và đối ngoại quan trọng của đất nước.
Những chiến công thành tích của lực lượng an ninh góp phần quan trọng vào sự ổn định tình hình kinh tế, chính trị, xã hội của đất nước.
Đã phòng ngừa, đẩy lùi từ sớm từ xa các cái thách thức, các cái mối đe dọa, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, liên tục kéo giảm các vấn đề tiềm ẩn phức tạp về an ninh và tội phạm.
Hoàn thành xuất sắc, đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ theo đúng lộ trình, giữ vững ổn định chính trị xã hội, tạo cái môi trường hòa bình ổn định, phục vụ tích cực cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, lực lượng an ninh nhân dân.
Còn đặc biệt quan tâm đến công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, coi đó là nhiệm vụ quan trọng nhằm bảo vệ nền tảng tư tưởng, đường lối lãnh đạo của Đảng, bảo vệ công cuộc đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế, bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, giữ gìn môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước. Kiên định nguyên tắc Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối toàn diện đối với công an nhân dân, luôn quán triệt.
Đường lối chủ trương của Đảng về an ninh trật tự, chủ động thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng và hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách, pháp luật.
Chủ động nắm chắc tình hình, nghiên cứu, đánh giá, dự báo kịp thời từ sớm, từ xa nguy cơ xâm hại an ninh, lợi ích quốc gia để kịp thời tham mưu, đề xuất chiến lược với Đảng, Nhà nước trong hoạch định đường lối chính sách và tổ chức thực hiện. 77.
Năm qua, ở mỗi giai đoạn cách mạng, lực lượng an ninh nhân dân luôn một lòng một dạ, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, không quản ngại khó khăn gian khổ, luôn nêu cao tinh thần tận tụy, sẵn sàng xả thân vì nước, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Có thể khẳng định mọi thắng lợi của sự nghiệp cách mạng đều có sự đóng góp to lớn về trí tuệ, sức lực và xương máu của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân.
Thưa quý vị, chống phá đất nước, kích động mâu thuẫn gây chia rẽ đoàn kết giữa các dân tộc Việt Nam nói chung và cộng đồng người dân tộc thiểu số tại các tỉnh Tây Nguyên nói riêng là dã tâm mà các thế lực thù địch chưa bao giờ từ bỏ.
Trên thực tế, chính sách dân tộc của Việt Nam luôn được hoàn thiện nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn và sự phát triển của đất nước, hỗ trợ giúp người đồng bào dân tộc thiểu số, đặc biệt là đồng bào Tây Nguyên, cả về kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế và an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Nội dung này sẽ được biên tập viên Nam Hà trình bày ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị và các bạn, Đảng, Nhà nước ta luôn quan tâm đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia, nhờ đó các mặt kinh tế xã hội tại Tây Nguyên đã có những chuyển biến mạnh mẽ theo hướng phát triển đa dạng cả về.
Quy mô, chất lượng và hiệu quả. Đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân không ngừng được cải thiện. Anh Y Thọc Eban, Buôn Giang Lành, xã Krông Anna, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Từ một hộ nghèo, quanh năm vất vả mưu sinh, tới nay kinh tế của cả gia đình đã ổn định. Năm 2021, gia đình anh đã xây được một ngôi nhà khang trang gần 2 tỷ đồng. Thu nhập gia đình từ việc chăn nuôi trồng trọt trên 600 triệu đồng.